Thưa quý vị, gần đây đã nổ ra nhiều phản ánh từ các tình nguyện viên, y bác sĩ tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp Hcm.
Rằng chưa nhận được đủ tiền chống dịch. Sở Y tế thành phố đã lên tiếng lý giải nguyên nhân cho sự việc này.
Tại buổi họp báo do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm tổ chức chiều 4 tháng 4.
Bà Lê Thiện Quỳnh Như, Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế đã có lý giải liên quan đến sự việc.
Nhiều tình nguyện viên, nhân viên y tế tại Bệnh viện Hồi sức COVID-19 tp hcm phản ánh rằng.
Cho đến nay họ vẫn chưa nhận đủ tiền hỗ trợ chống dịch.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 có quy mô 1.000 giường đặt tại cơ sở 2 Bệnh viện Ung Bướu tp hcm.
Do Bệnh viện Chợ Rẫy phụ trách chính về chuyên môn, đi vào hoạt động từ tháng 7 năm 2021.
Thời điểm dịch bệnh bùng phát trên diện rộng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh. Lúc căng thẳng nhất, hàng nghìn y bác sĩ tình nguyện viên ở khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Đã đến bệnh viện để tham gia tiếp nhận, điều trị cho bệnh nhân nhiễm COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch.
Ngày 18 tháng 3, Bệnh viện Hồi sức COVID-19 chính thức ngừng nhận bệnh.
Theo bà Như, sau thời gian nhiều tháng chống dịch căng thẳng, từ cuối năm 2021.
Tp hcm bắt đầu chi trả các chế độ cho nhân viên y tế tại bệnh viện hồi sức covid mười chín.
Đến nay, việc chi trả đã thực hiện hơn một nửa.
Tuy nhiên, còn một số trường hợp bị vướng giấy tờ thủ tục khiến cho việc chi trả bị chậm.
Thành phố Hồ Chí Minh đang khẩn trương xử lý các thủ tục để giải ngân và mong các tình nguyện viên, nhân viên y tế cảm thông chia sẻ.
Bệnh viện hồi sức COVID-19 không phải là nơi duy nhất tồn tại vấn đề chậm chi trả tiền chống dịch.
Mới đây anh NH, một trong các tình nguyện viên tham gia chống dịch tại bệnh viện giã chiến số 6 đóng.
Tại thành phố Thủ Đức từ tháng 8 năm 2021 cũng đã phản ánh về trường hợp tương tự.
Anh Hát chia sẻ, đến giữa tháng 3, nhiều người trong nhóm của anh vẫn chưa nhận đủ tiền chống dịch của năm 2021.
Chưa có tiền hỗ trợ lực lượng tuyến đầu theo nghị quyết số 12 của Hội đồng Nhân dân tp hcm.
Trong khi đó, hợp đồng làm việc thỏa thuận thời điểm trả tiền là vào ngày mùng 5 đến mùng 10 hàng tháng.
Theo anh Hát, nhóm anh đã nhiều lần liên hệ.
Với Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị Bệnh nghề nghiệp tp hcm.
Đơn vị chủ quản Bệnh viện giã chiến số 6.
Để hỏi thì được cho biết, bác sĩ bị nhiễm COVID-19 nên không có người hoàn thiện hồ sơ tiền phụ cấp trả theo tháng.
Riêng tiền nghị quyết số 12, bệnh viện giải thích chưa nhận được bảng chấm công.
Sau khi lãnh đạo Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị bệnh nghề nghiệp tp hcm nhận được thông tin này.
Nhóm anh Hát đã được giải quyết tiền chống dịch của tháng 1.
Và tiền hỗ trợ theo nghị quyết 12 mức 4,5 triệu đồng.
Đại diện của nhóm tình nguyện viên chia sẻ, hiện chúng tôi vẫn đang đợi lương tháng 2.
Vâng thưa quý vị, như vậy theo bà Như, Phó Chánh Văn phòng Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh.
Việc chậm trễ lương cho tình nguyện viên và y bác sĩ ở bệnh viện hồi sức COVID-19 là do khúc mắc ở khâu giấy tờ hành chính.
Tuy nhiên, trong tình hình có nhiều phản ánh như hiện nay.
Có lẽ tp hcm cần phải giải quyết mau chóng vấn đề này.
Tại nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố để các tình nguyện viên có thể an tâm công tác trong tương lai.